Tuần lễ thời trang Việt Nam Italia 2018 đã được Đại sứ quán Italia tổ chức tại Hà Nội.
Đây là sự kiện trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Italia.
ngày hai mươi ba tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn mười tám
Tháng 3 năm 2018. Tuần lễ thời trang Việt Italia lấy lụa làm chủ đề chính, một chất liệu quý được biểu trưng cho sự tương đồng của nền văn hóa.
Cho sự bền vững của quan hệ giữa hai nước suốt 45 năm qua.
Sự kiện tuần lễ thời trang Việt Italia, nơi kết nối văn hóa các dân tộc, nêu cao giá trị của những ngành nghề thủ công.
Giá trị văn hóa của thời trang cũng khẳng định tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Đề cao sự trao đổi văn hóa nghệ thuật và giao lưu nhân dân, thắt chặt, củng cố và làm phong phú hơn sự hợp tác.
Và phát triển của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Thông qua triển lãm này, Hội đồng Thời trang Ý Việt và Đại sứ quán Italia tại Việt Nam.
Muốn nêu cao giá trị của những ngành nghề thủ công, của giá trị văn hóa trong thời trang.
Và từ đó nhấn mạnh một chủ đề xuyên suốt trong quan hệ ngoại giao Ý Việt.